Trong căn phòng trọ nhỏ với hành trang chỉ với vài bộ quần áo, mùa đông lại càng trở nên khắc nghiệt với ông.
Mỗi ngày, ông luôn cố gắng trang bị đầy đủ áo ấm, găng tay và khăn để giữ ấm bản thân trước khi bắt đầu một ngày mưu sinh giữa trời gió rét.
Ấm vô thôi, chứ bây giờ lạnh thì mình phải trang bị cho mình có áo ấm, áo khoác, rồi áo len, rồi khăn lạnh, rồi mũ nón đầy đủ. Nó vẫn rét, nó vẫn rét lắm, nhưng mà thôi cũng phải chịu thôi. Vợ thì bệnh, con thì còn đi học, nên là cũng vẫn phải làm.
Đây là địa điểm bắt khách quen thuộc của ông Trung.
Lựa chọn vị trí gần ngã tư, cạnh một hồ nước, dẫu có gió rét nhiều hơn, nhưng với ông, đây lại là nơi giúp ông có thể tiếp cận nhiều khách dễ hơn.
Ở độ tuổi hơn 60, sức khỏe đã suy yếu, cái lạnh buốt của mùa.
Đông khiến ông càng cảm nhận rõ rệt. Mặc dù mỗi ngày ngồi đợi ở đây hơn 10 tiếng đồng hồ, thế nhưng do lạnh, ít người ra đường nên ông cũng chỉ có 2-3 lượt khách mỗi ngày.
Và khi không có khách, để giảm bớt cái lạnh, ông chỉ đành tự làm ấm cơ thể bằng cách đi lại như thế này.
Bản thân thì cũng bị bệnh gai cột sống, cũng đau nhức lắm, nhưng mà mình là đàn ông mình còn làm được, cố gắng.
Thì đi đi lại lại rồi vuốt ve cho nó chân tay cho nó thoải mái thì nó cũng ấm lên.
Chứ ngồi im một chỗ thì tê tay lắm. Mỗi lần mà có đợt gió lùa qua thì trời lạnh này nó lùa vào tới trong thịt luôn đấy.
Còn với bà Sáng, người hơn 20 năm qua gắn bó với chiếc xe hoa, cũng chẳng thể quên được cái lạnh của thủ đô.
Những ngày gần đây, khi Hà Nội hạ nhiệt, công việc mưu sinh của bà càng thêm.
Vất vả hơn. Chồng mất là trụ cột kinh tế của gia đình nên dù trời có lạnh, bà Sáng vẫn đều đặn đi bán hoa từ sáng sớm với mong muốn có thêm thu nhập để nuôi con.
Sáng sớm thì tôi đi từ 3 giờ sáng ạ. Thế lên chợ hoa, từ đây lên chợ hoa độ 20 cây ạ.
Thì lấy hoa về đây bán, lắm hôm mưa gió cũng phải đi, rồi rét mướt cũng phải đi.
Thì nói chung là cuộc sống này cũng vất vả.
Thế đâm ra là lắm hôm thì đắt hàng thì là hết hàng.
Còn hôm nào ế thì phải đi rong ruổi chợ lọ chợ kia, và có hôm thì ế lại mang hoa về.
Gió rét này thì nói chung là đứng đây là đã run cầm cập rồi đấy.
Thế đâm ra cũng cứ phải đi chợ thôi, cuộc sống mà.
Càng về đêm, nhiệt độ càng xuống thấp nhưng nhịp lao động vẫn chưa dừng lại.
Xung quanh các tuyến phố, không khó để bắt gặp những công nhân môi trường quét rác.
Theo chị Hoa, với những công nhân vệ sinh môi trường.
Dù thời tiết mưa rét hay nắng nóng.
thì lịch làm việc vẫn không thay đổi.
Chi hiểu rõ hơn ai hết cái lạnh của mùa đông.
Thế nhưng với đặc thù công việc của mình.
Khi làm việc, chị không thể khoác nhiều lớp áo ấm lên người để tránh rét.
Có chăng chị chỉ có mong muốn rác sẽ ít đi.
Để chị được trở về nhà sớm hơn.
Cái đặc thù công việc thì chúng tôi làm mùa đông thì chúng tôi cũng chỉ mặc được một áo này.
Không thể mặc thêm được áo vì đặc thù công việc với cái xe rác nó đầy như thế kia.
Thì chúng tôi cũng không thể mặc áo ấm được.
Chúng tôi làm.
Mỗi một buổi chiều như các bạn biết là chúng tôi phải làm 4 đến 5 xe rác đầy như thế này.
Xong lúc tầm độ 8 giờ xe vào cẩu tăng 1 xong.
Chúng tôi lại bắt đầu là tiếp tục triển khai làm tầng 2.
Đây là mưu sinh của mình.
Công việc hàng ngày của mình rồi cho nên dù có vất vả thì chị em chúng tôi vẫn vẫn phải cố gắng để hoàn thành công việc.
Để cho đường làng ngõ xóm được sạch sẽ.
Nhân dân được hưởng cái không khí nó được sạch sẽ.
Quét rác vất vả nhất là vào mùa đông.
Khi đã thu gom rác xong.
Nhưng xe gom rác chưa tới.
Những người công nhân chỉ biết ngồi trò chuyện.
Xoa đôi bàn tay giữ ấm để quên đi cái lạnh giá của đêm đông.
Hay mặc thêm những chiếc áo khoác chống rét để đợi rác về.
Dẫu biết đây là công việc nặng nhọc, vất vả và nhiều thiệt thòi.
Nhưng lại là cách duy nhất giúp những người công nhân kiếm tiền trang trải cuộc sống.
Theo dự báo, thời tiết sẽ ngày càng lạnh.
Nhưng với họ thì có công việc để làm ở thời điểm này cũng là một niềm hạnh phúc.
Rét mướt rồi mưa gió lạnh lắm.
Chị em cứ phải cố gắng để làm để cho xong thì là gì.
Càng khuya thì càng rét.
Bọn tôi có lúc phải về lúc tầm 2 giờ, 2 rưỡi.
Có hôm 3 giờ, có hôm 12 rưỡi là sớm.
Trước khi đi làm chúng tôi phải nghe thời tiết.
Chúng tôi phải mang quần áo đi thêm để khỏi rét mướt.
Có những hôm rét mướt thì ba chị em chúng tôi ngồi phải chuyện trò.
Xong rồi nói cho nhanh hết buổi để đỡ rét.
Chúng ta đều biết là rét là một cái hiện tượng thời tiết.
Nó cứ hay lặp lại.
Năm nào mùa đông thì cũng có rét.
Và bà con mình thì cũng đã quen rồi.
Đặc biệt là bà con ở các tỉnh phía Bắc.
Và vùng núi cao Bắc Bộ là đã quen với cái đợt rét này rồi.
Chúng tôi nghĩ có lẽ là vì chúng ta đã quen rồi.
Nên là vào những cái thời kỳ mà dự báo khí tượng cho rằng là đang có rét đậm rét hại.
Và đặc biệt vùng núi cao có băng giá, sương muối và thậm chí có tuyết.
Thì chúng ta cũng nên đề phòng là những dịp đấy thì không đi làm.

Tại nhiều con phố của thủ đô, không khó để bắt gặp hình ảnh người lao động co ro dùng củi đốt lửa để sưởi ấm.
Mặc dù biết việc làm này không đúng quy định, không an toàn.
Thế nhưng đây là giải pháp duy nhất mà nhiều người lao động.
có thể chống chọi với cái giá lạnh vào ban đêm.
Trong những cái tháng chính đông.
Trước là tháng 12 này, tháng Giêng và tháng 2.
Thì liên tiếp đón các đợt rét và đợt lạnh.
Trung bình là mỗi tháng có.

Và những đợt rét đậm rét hại thì thường là chỉ xảy ra.
Vào nửa cuối tháng 12 cho đến hết tháng 2 hàng năm.
Khi mà chúng ta đã phải đi ra ngoài trời.
Để kiếm sống là cái việc mà bắt buộc phải làm.
Thì có lẽ là chúng ta phải lưu ý đến cái việc là.
Cần phải có những cái quần áo để chống rét này.
Đặc biệt là phải có khẩu trang.
để làm giảm cái ảnh hưởng của rét
À.

Góc phố. Giữa lúc mọi người chìm sâu vào giấc ngủ trong chiếc chăn ấm.
Trên những con phố. Với.
thì trên những con phố
Sống mưu sinh mới bắt đầu.
Họ miệt mài làm việc với hy vọng.
Có thể kiếm thêm thu nhập cho cái Tết đủ đầy hơn.
Theo các chuyên gia.
Thời tiết miền Bắc vẫn còn nhiều đợt không khí lạnh tràn về.
Trong đó tập trung vào tháng Giêng và tháng 2.
Chính vì vậy, các chuyên gia y tế khuyến cáo.
Những người làm việc ngoài trời.
Cần chủ động giữ ấm cơ thể.
và làm việc với cường độ chậm.
Đeo khẩu trang khi làm việc để bảo vệ đường hô hấp.
Trong lúc lao động.
Nếu thấy cơ thể nóng lên, có thể cởi bớt áo dần dần.
Tránh để cơ thể sốc nhiệt.
Hạ nhiệt đột ngột sẽ nguy hiểm tính mạng.